Trong khi các em học sinh cùng trang lứa trên khắp mọi miền Tổ quốc đều đã hân hoan phấn khởi đến trường chào đón năm học mới.
Thì gần 1.000 học sinh thuộc xã Kỳ Hà, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh lại không được đến trường do sự ngăn cản của người thân và các đối tượng xấu.
Nhờ sự quan tâm đầu tư của các cấp chính quyền, năm học này các cô trò trường mầm non xã Kỳ Hà, thị xã Kỳ Anh đã được học trong ngôi trường khang trang thoáng mát.
Thế nhưng đến nay gần 200 em học sinh từ 2 đến 5 tuổi ở xã Kỳ Hà vẫn đang ở nhà vì lý do cha mẹ không cho các em đến trường.
một trăm năm mươi bốn sáu đến trường một trăm mười bốn đến ba trăm linh cháu
Theo số liệu từ phòng giáo dục thị xã Kỳ Anh, trong ngày khai giảng năm học mới tại các trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở ở xã Kỳ Hà.
Chỉ có lần lượt 42%, 19% và 17,5% số học sinh đến trường.
Qua trao đổi với lãnh đạo địa phương và các thầy cô giáo ở đây, được biết nhiều học sinh cũng như phụ huynh đều rất muốn cho con mình đến trường.
Nhưng bị một số đối tượng ngấm ngầm ngăn cản, chủ yếu tập trung ở các thôn.
Bắc Hà, Hải Hà và Tây Hà.
Trường Trung học cơ sở Hải tại điểm Kỳ Hà có tất cả 98 em học sinh tham gia đi học.
Trên tổng số 525 học sinh trong toàn trường.
Từ khi tựu trường lại nay, tức là bắt đầu từ ngày 25 tháng 8 năm 16.
Thì trước tình hình học sinh bỏ học rất nhiều, không chịu đến trường.
Vào đầu năm học thì số lượng học sinh tập trung chỉ được khoảng trên dưới 75 em.
Trước tình hình đó, để chuẩn bị cho công tác khai giảng.
Thì nhà trường cũng đã triển khai rất nhiều về các công tác vận động.
Kết hợp với các ban ngành địa phương.
Thì nhà trường đã cắt cử giáo viên đến từng thôn xóm và từng hộ gia đình.
Để tuyên truyền vận động về việc ngăn cản con em đến trường.
Thì từ đó tới nay, mặc dù công tác tuyên truyền vận động đã rất sâu rộng.
Và trách nhiệm của giáo viên là họ đã rất cố gắng.
Nhưng đến tận thời điểm này thì số lượng học sinh đi vẫn đang còn lẻ tẻ, chưa đáng kể.
Mặc dù cha mẹ các em đã nói rằng nguyên nhân không đồng ý cho các em đến trường.
Là do họ bị chịu ảnh hưởng.
Bởi sự cố môi trường biển, không có tiền cho con em đi học.
Và khi nào nhận được đền bù hỗ trợ mới đưa con đến lớp.
Tuy nhiên, theo phản ánh của chính quyền nơi đây.
Mặc dù họ đã được thông báo tổ chức đánh giá, kê khai thiệt hại đến từng gia đình.
Nhưng đa số các hộ dân thôn Bắc Hà, nơi có hơn 800 em học sinh đang nghỉ học.
lại tỏ thái độ thiếu thiện chí, không hợp tác. Việc mà không cho con em đến trường thì ngoài cái việc khó khăn thì có.
Cái việc mà người phụ huynh cũng đang bị có sự chi phối.
Và có cái đề nghị cái việc là bồi thường chưa đảm bảo theo cái kiến nghị của bà con.
Chưa thỏa mãn về công tác là kê khai đền bù.
Và cái thứ hai là cũng đang đề nghị để là có cái miễn giảm học phí.
Và tiền xây dựng cho các em trong đầu năm học.
Tại các buổi đối thoại tuyên truyền vận động người dân xã Kỳ Hà.
Lãnh đạo thị xã Kỳ Anh đã giải đáp thấu đáo một số thắc mắc kiến nghị.
Liên quan đến vấn đề miễn giảm học phí.
Và một số khoản đóng góp khác trong năm học mới.
Đồng thời nhấn mạnh việc học của trẻ em là quyền được pháp luật quy định.
Nếu bà con tiếp tục ngăn cản con em đến trường là vi phạm pháp luật.
Trong quá trình chờ cấp trên ra quyết định về các chính sách miễn phí.
Giảm các khoản đóng góp, các gia đình cần sớm để con em đến trường.
Không làm ảnh hưởng đến chương trình học tập của các cháu.